Ngày 24 tháng 8, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã dự lễ khai trương nhà đa năng trường tiểu học Nhân Hòa, huyện Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh.
Nhà đa năng trường tiểu học Nhân Hòa được khởi công xây dựng từ tháng 2 năm 2019.
Trên diện tích 600 m hai, quy mô gồm sân chơi thể thao, thư viện và các công trình phụ trợ khác.
Dự án có tổng mức đầu tư hơn 10 tỷ đồng.
Ủy ban nhân dân huyện Quế Võ cho biết, trên địa bàn huyện không còn phòng học cấp 4 và 100% các trường trên địa bàn huyện đạt chuẩn quốc gia.
Huyện đã hoàn thành mục tiêu nghị quyết Đại hội Đảng bộ huyện Quế Võ đề ra trước 2 năm.
Công trình nhà đa năng của trường tiểu học Nhân Hòa đi vào sử dụng là thành tựu trong công tác xã hội hóa giáo dục.